Vừa qua, một nhóm nghiên cứu Mỹ công bố rằng bất kỳ ai sinh sau năm 1965.
Đều có nguy cơ không thọ như thế hệ trước đó.
Tiếp xúc ngày càng nhiều với các yếu tố rủi ro của cuộc sống hiện đại.
Đồng nghĩa bạn có thể có tuổi sinh học già hơn đáng kể so với tuổi theo lịch.
Những năm gần đây, theo Daily Mail, nhiều nghiên cứu đã tách biệt được.
Một số yếu tố giúp chống lại tác động trên.
Phân tích của Đại học Michigan, Mỹ năm 2021 thậm chí còn phát hiện ra.
Một chiếc xúc xích có thể giảm bớt tuổi thọ 38 phút.
Nhưng một miếng cá hồi lại làm tăng thêm 70 phút.
một nghiên cứu lớn được công bố vào năm ngoái hai nghìn hai mươi ba
Đã xác định các yếu tố quan trọng nhất giúp bạn trẻ lâu là tập thể dục thường xuyên.
Một chế độ ăn uống lành mạnh, giảm căng thẳng, ngủ ngon.
Các mối quan hệ xã hội tích cực, không hút thuốc, không dùng chất kích thích.
Và kiểm soát việc uống rượu.
Uống nhiều nước giúp tăng tuổi thọ thêm 15 năm.
Các bác sĩ biết rằng tình trạng mất nước làm tăng nồng độ muối trong máu.
Có thể đẩy nhanh quá trình lão hóa và mắc bệnh mãn tính.
Trong các nghiên cứu trên chuột, tình trạng mất nước nhẹ cũng đủ để giảm tuổi thọ đi 6 tháng.
Tương đương với 15 năm ở con người.
Ăn nhiều trái cây và các loại hạt giúp tăng tuổi thọ 10 năm.
Không có nghi ngờ gì về tác động của một chế độ ăn uống tốt đối với sức khỏe của chúng ta.
Theo nghiên cứu từ Biobank, Vương quốc Anh được công bố trên tạp chí Nature vào năm 2023.
Chuyển từ chế độ ăn uống không lành mạnh sang nhiều ngũ cốc nguyên hạt.
Các loại hạt, trái cây, cá, các loại đậu, ít thịt, đồ uống có đường và thịt chế biến sẵn.
Có thể tăng thêm tuổi thọ cho nam và nữ lần lượt là 10,9 và 10,4 năm.
Bỏ thuốc giúp tăng tuổi thọ 10 năm.
Các bác sĩ ước tính rằng thói quen hút thuốc có thể làm giảm 10 năm tuổi thọ của bạn.
Nicola Smith, giám đốc thông tin y tế tại Cancer Research UK cho biết.
Số năm bạn hút thuốc ảnh hưởng đến nguy cơ ung thư nhiều nhất.
Bạn dừng hút thuốc càng sớm thì nguy cơ mắc ung thư càng thấp.
Điều tương tự cũng xảy ra với các tình trạng sức khỏe khác như đau tim, đột quỵ và bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Theo CDC Mỹ, từ 5 đến 10 năm sau khi bỏ thuốc, nguy cơ mắc bệnh ung thư của bạn giảm một nửa.
Và 20 năm sau khi bỏ thuốc, nguy cơ của bạn ngang với người không hút thuốc.
Vì vậy, việc bỏ hút thuốc có thể kéo dài tuổi thọ của bạn thêm 10 năm.
Giải đố chữ giúp tăng tuổi thọ 10 năm.
Mặc dù trò chơi thử thách trí não không thể ngăn ngừa các bệnh gây mất trí nhớ.
Nhưng các bác sĩ tin rằng có thể giúp xây dựng một vùng đệm.
Được gọi là dự trữ nhận thức tốt cho sức khỏe tâm thần của bạn.
Năm 2020, các nhà khoa học từ Đại học Exeter và King's College London, Anh.
Đã phân tích dữ liệu của 20.000 người trên 50 tuổi và nhận thấy ai hay chơi đố chữ.
Có xu hướng nhạy bén hơn với chức năng não trẻ hơn 10 năm so với tuổi thật.
Ngủ ngon giúp tăng tuổi thọ 4,7 năm.
Giấc ngủ kém ít hơn 7 giờ một đêm đã được chứng minh là ảnh hưởng đến sức khỏe tim mạch.
hormone cũng như hệ miễn dịch và thần kinh.
Làm tăng nguy cơ mắc bệnh, trầm cảm, thậm chí là ung thư.
Nghiên cứu năm 2003 của trường Y Harvard, Mỹ cho thấy.
Ngủ 7 đến 9 giờ mỗi đêm có thể tăng tuổi thọ cho nam giới thêm 4,7 năm và 2,4 năm cho phụ nữ.
Quan hệ tình dục thường xuyên tăng 4 đến 7 năm.
Trong một nghiên cứu dài hạn được công bố trong cuốn sách Bí mật của những người siêu trẻ.
Tiến sĩ David Wake cho biết, việc giảm căng thẳng, tăng mức độ hài lòng.
Và ngủ ngon hơn nhờ quan hệ tình dục thường xuyên, có thể tăng thêm 4 đến 7 năm tuổi thọ.